Kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, vì mối quan hệ đồng tính được nuôi dưỡng bằng tiền và những lời hứa.
Cuộc đời cậu sinh viên trượt dài và rồi phải trả giá bằng bản án thích đáng của pháp luật.
Vụ án đã gây bàng hoàng dư luận suốt một thời gian dài.
Bởi không ai nghĩ được rằng cậu sinh viên nghèo với khuôn mặt hiền lành lại ra tay đoạt mạng người man dợ đến vậy.
Chi tiết vụ việc xin mời quý vị cùng theo dõi ngay sau đây.
Sáng ngày 16 tháng 7 năm 2016, nhân viên của doanh nghiệp tư nhân tư vấn du học HT trụ sở tại quận 5.
Liên lạc qua điện thoại với giám đốc công ty là ông Lee Alex.
Sinh năm 1965, quốc tịch Úc, tạm trú tại quận 10.
Nhưng không được.
Gần trưa, anh Long là nhân viên công ty tìm đến nơi lưu trú của giám đốc ở đường Nguyễn Chí Thanh.
Phường 3, quận 10 để tìm kiếm.
Anh Long phát hiện nhà của ông Lee Alex khóa trái bên trong, nhưng gọi cửa không ai đáp trả.
Nghi vấn có chuyện, anh L đã lên công an phường trình báo.
Sau đó, cảnh sát khu vực đã cùng với anh L phá khóa cửa kiểm tra.
Thì phát hiện ông Lee Alex đã tử vong.
Khám nghiệm hiện trường, công an ghi nhận ông Lee Alex tử vong trong trạng thái khỏa thân.
Nằm trên nệm ở lầu 1.
Nạn nhân được xác định là tử vong do bị bóp cổ.
Công an còn xác định ông Lee Alex mất một số tài sản.
Như xe gắn máy, điện thoại di động, iPhone 6, iPhone 5s.
Một máy tính bảng, một nhẫn vàng, một đồng hồ, ví tiền.
Được biết ông Lee Alex là người Hoa sống từ nhỏ ở thành phố Hồ Chí Minh.
Sau đó qua Úc và có quốc tịch tại đây.
Năm 2006, ông Lee Alex về thành phố Hồ Chí Minh kinh doanh, mở.
công an xác định ông lee alex là người đồng tính
Công an xác định ông Lee Alex là người đồng tính.
Công an điều tra hiện trường cho thấy đây là vụ giết người, cướp tài sản.
Có thể có liên quan đến tình cảm đồng giới.
Công an tập trung điều tra theo hướng này và dần hé lộ.
Sàng lọc những người có quan hệ đồng giới với nạn nhân Alex.
Công an đưa đối tượng Quách Phước Hồ Tây vào diện nghi vấn.
Tây đang ở trọ cùng với người chị ruột tại quận 8.
Và theo học hệ trung cấp của một trường đại học lớn tại Sài Gòn.
Sau khi ông Alex được phát hiện tử vong tại nhà riêng.
Tây vẫn sinh hoạt, học hành bình thường.
Tuy nhiên, từ chứng cứ thu thập được.
Công an quyết định mời Tây lên đấu tranh.
Và nghi can này đã nhanh chóng thừa nhận hành vi phạm tội.
Tây khai quen biết với ông Alex qua mạng xã hội từ tháng 5 năm 2019.
Và dần trở nên thân thiết.
Đêm ngày 15 tháng 7, ông Alex nhắn tin rủ Tây đến nhà chơi.
Tại đây, vị doanh nhân cho biết sắp có chuyến công du nước ngoài.
Nên muốn mời Tây đi cùng cho vui.
Tuy nhiên, Tây muốn đi thì phải quan hệ tình dục.
Chiều theo ý của ông này với nhiều chiêu quái đản.
Để lấy cảm giác mới lạ.
Nghe vậy Tây gật đầu đồng ý.
Tây để ông Alex dùng sợi dây điện cụt vào hai tay.
Dùng băng treo, trói chân rồi cởi quần áo.
Quan hệ bằng đường hậu môn.
Do đã bị cột chặt tay chân nên trong quá trình quan hệ.
Tây bị đau, nhăn nhó mặt mày.
Yêu cầu ông Alex dừng lại và mở trói.
Nhưng càng yêu cầu thì vị này càng khoái.
Nên quan hệ mạnh hơn cho đến lúc xong.
Xong việc, thấy Alex nằm bên cạnh.
Nên Tây yêu cầu mở trói cho Tây.
Nhưng mãi một lúc sau ông này mới chịu mở cho Tây.
Do bị đau nên Tây tức giận, ngồi đè lên ngực.
Rồi dùng tay đấm ông Alex nhiều cái vào mặt.
Rồi đứng lên mặc quần áo vào.
Tuy nhiên khi đang mặc thì Tây nghe ông Alex nói.
Mày đánh tao, tao sẽ báo công an cho mày đi tù.
Sợ Alex báo công an nên Tây đã chạy tới.
Tiếp tục dùng tay đánh nhiều cái vào đầu, mặt.
Khiến ông này mỗi lúc một yếu.
Sau khi thực hiện hành vi.
Tây lục quần áo lấy đồng hồ, điện thoại, máy tính, tiền, vàng và xe máy bỏ trốn.
Trước khi chuồn khỏi hiện trường, Tây lại chỗ của ông Alex xem tình hình.
Thì thầy Alex đã tử vong.
Dọc đường về, Tây mang xe gắn máy cướp được đến công viên 23 tháng 9, quận 1 để gửi lại.
Tây thuê xe ôm về phòng trọ ở quận 8 ngủ như bình thường.
Về phần mình, sau khi cướp được nhiều tài sản, trong đó có cả thẻ tín dụng và mật khẩu.
Nên Tê đã lên mạng mua hàng online bằng chính tài khoản của nạn nhân.
Tây lên mạng mua của Thế Giới Di Động một chiếc điện thoại hạng sang.
Khi đi nhận hàng, người giao hàng hỏi ông Alex đâu thì Tây nói ông chủ bị mệt nên nhờ Tây đi lấy giúp.
Khi nhân viên giao hàng đề nghị chụp lại hình ảnh mình và điện thoại thì Tây vẫn ung dung cho chụp thoải mái.
Thấy ngon ăn, sau đó Tây tiếp tục lên mạng mua hàng bằng tài khoản của nạn nhân.
Nhưng phía gia đình bị hại đã biết và khóa tài khoản này.
Các tài sản cướp được, Tây bán lấy tiền tiêu xài.
Riêng chiếc xe máy của bị hại, Tây đưa đi gửi nhiều nơi, sau đó đi mua biển số giả, lắp vào, rồi dùng một thời gian, sau đó lại đi gửi.
Tưởng chừng như vụ án đi vào ngõ cụt, nhưng rồi cơ quan điều tra cũng điều tra ra manh mối.
Sau hơn 3 tháng làm việc cật lực, nhà chức trách đã bắt Tây phải tra tay vào còng trước sự bất ngờ của nhiều người.
Nhất là thầy cô, bè bạn cùng trường nơi Tây đang theo học.
Với hành vi đó, Tây bị truy tố về hai tội.
Nói về hoàn cảnh gia đình của Tây, dù sinh ra trong gia đình không được trọn vẹn, cha bỏ đi, mẹ con Tây tự rau cháo nuôi nhau.
Nhưng anh ta vẫn được mẹ và các anh chị lo cho ăn học tới nơi tới chốn.
Tốt nghiệp cấp 3, trúng tuyển vào trường trung cấp y dược thành phố Hồ Chí Minh, Tây khăn gói lên thành phố trọ học.
Tuy vẻ ngoài xù xì, nhưng trái tim của Tây chỉ dung cảm với bạn đồng giới.
Sợ bị người thân bạn bè xa lánh, Tây lén lút vào các trang mạng.
dành cho người đồng tính nam để làm quen với những người đồng tính như mình.
Tháng 6 năm 2016, thông qua mạng Hornet, trang mạng dành cho người đồng tính nam, Tây làm quen với ông Lee Alex, quốc tịch Úc, là chủ một công ty chuyên tư vấn du học ở thành phố Hồ Chí Minh.
Sau đó Alex thường xuyên nhắn tin rủ Tây tới nhà mình chơi.
Khoảng 18 h ngày 15 tháng 7 năm 2016, Alex nhắn tin gọi Tây tới nhà và cho biết mình sắp đi nước ngoài công tác, muốn đưa Tây đi cùng.
Nhưng với điều kiện.
Tây phải cho Alex quan hệ tình dục.
Nghĩ tới chuyến đi nước ngoài miễn phí, Tây vội vã nhận lời.
Và sau đó, vụ án mạng thương tâm đã xảy ra.
Liên quan đến vụ án, ngày 11 tháng 4 năm 2018, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Thành phố Hồ Chí Minh đã mở phiên xét xử phúc thẩm theo đơn kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt của bị cáo Quách Phước Hồ Tây, 23 tuổi, ngụ ở Đồng Nai.
Trước đó phiên sơ thẩm, Tây bị Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh tuyên phạt chung thân về tội giết người.
4 năm tù về tội cướp tài sản.
Trước đó, Tòa án Nhân dân xử sơ thẩm hồi tháng 8 năm 2017 và tuyên phạt Tây tổng mức án tù chung thân.
Sau khi có bản án, Tây kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Tại phiên tòa, Tây thừa nhận tội của mình và mong được pháp luật khoan hồng.
Đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân giữ quyền công tố tại tòa đề nghị không chấp nhận kháng cáo của Tây.
Tuy nhiên, sau khi nghị án, hội đồng xét xử cho rằng bị cáo Tây khi phạm tội còn trẻ tuổi.
Chưa suy nghĩ.
Thấu đáo, do quá tin tưởng ông Alex hứa hẹn cho Tây đi nước ngoài nên mới cho ông Alex quan hệ.
Bị cáo được ông Alex mời đến nhà chơi, sau đó bị cáo bị trói tay bằng dây điện để quan hệ kiểu mới, độc lạ.
Khi ông Alex đòi trói cả chân Tây nữa thì Tây phản đối, dùng chân đạp ông ấy.
Tây cho rằng mình không đồng ý nội dung bản cáo trạng.
Bị cáo không thỏa thuận với ông Alex về quan hệ tình dục trước đó.
Ông Alex nói khi nào đi công tác sẽ dẫn Tây theo.
Chứ không hứa hẹn cho bị cáo du lịch hay đi du học nước ngoài.
Tây khai trước đây bị cáo chưa quan hệ tình dục với ai.
Nên khi nghe ông Alex nói quan hệ tình dục kiểu mới.
Bị cáo không biết mới là như thế nào nên bị cáo không phản đối.
Khi bị ông ấy trói và quan hệ, bị cáo thấy đau đớn và nhục nhã.
Bị cáo yêu cầu ông ấy nhiều lần cởi trói cho bị cáo nhưng không được.
Khi ông ấy tắm xong mới cởi trói cho bị cáo.
Lúc đó bị cáo thấy đã nguôi ngoai, nhưng ông ấy lại thờ ơ với bị cáo.
Bị cáo tức quá.
Móc và lao vào đánh.
Đến tham dự phiên tòa có em gái nạn nhân.
Cô đau khổ cho biết, tôi đến tòa không phải để kết tội ai.
Tôi cũng hiểu được câu chuyện nên không mang lòng thù hận.
Tôi chỉ mong tòa công bằng và nghiêm minh, xét xử bị cáo đúng tội.
Ngồi bên dưới mỗi khi nghe viện kiểm sát luận tội.
Mẹ của Tây đặt tay lên ngực, ánh mắt đầy lo lắng.
Đây là đứa con trai bà yêu thương và đặt nhiều hy vọng nhất.
Đến hôm nay bà vẫn không thể tin được con trai có quan hệ đồng tính.
Và là một tội phạm giết người cướp tài sản.
Bà ngậm ngùi nói, tôi luôn mong mỏi con nhanh ra trường.
Về quê mở tiệm thuốc, có công việc làm ổn định.
Vậy là tôi mãn nguyện lắm rồi.
Nếu không phạm tội, đáng lẽ giờ này con đã ra trường.
Bắt đầu tạo lập cuộc sống riêng.
Tôi đã cố gắng hết sức để chăm lo cho con.
Nhưng tôi cũng chỉ là phụ nữ.
Giá mà Tây có cha bên cạnh để chia sẻ.
Hiểu được những tâm tư tình cảm.
Thì mọi chuyện đã không như ngày hôm nay.
Ngồi bên cạnh.
Hai người chị của Tây vừa an ủi mẹ vừa buồn bã.
Nhìn về phía em trai.
Từ năm lớp 8, Tây được lên thành phố Hồ Chí Minh học.
Và sống chung với các chị.
Họ cũng bận rộn công việc và những lo toan trong cuộc sống.
Nên Tây phải học cách sống tự lập.
Tự làm thêm để trang trải cuộc sống.
Tự giải quyết những chuyện của bản thân.
Một người chị gái của Tây chia sẻ.
Hồi nhỏ Tây rất hiền lành, khờ khạo.
Ai nói gì cũng tin.
Khoảng thời gian sắp tốt nghiệp.
Tôi thấy Tây thay đổi, trầm tính lầm lì.
Cứ tưởng em có chuyện gì buồn.
Chứ không nghĩ là Tây có mối quan hệ đồng tính.
Đến khi xảy ra chuyện thì gia đình mới biết.
Được nói lời sau cùng.
Tây gửi lời xin lỗi đến gia đình nạn nhân.
Xin được pháp luật khoan hồng.
Đến khi nghe hội đồng xét xử quyết định.
Tuyên phạt mức án tù chung thân.
Tây quay xuống nhìn mẹ và chị rồi bật khóc.
Mẹ và chị gái Tây cũng òa khóc theo.
Dẫu thoát mức án cao nhất.
Cơ hội được gặp mặt người thân đối với Tây vẫn còn.
Nhưng ngày đoàn tụ sẽ rất xa, rất xa.
Sau khi bị tuyên án.
Tây đã tác động gia đình bồi thường hoàn toàn thiệt hại.
Mà bản án sơ thẩm tuyên.
Thân nhân của bị cáo có nhiều người có công với cách mạng.
Nên được xem xét giảm án cho Tây.
Sau khi cân nhắc các tình tiết tăng nặng giảm nhẹ.
Theo quy định pháp luật.
Hội đồng xét xử quyết định tuyên giảm án cho bị cáo Tây.
Từ chung thân xuống 20 năm tù về tội giết người.
Bốn năm tù tội cướp tài sản.
Tổng hình phạt Tây phải chấp hành là 24 năm tù.
Khi nghe tòa tuyên giảm án cho mình, Tây bật khóc.
Khi bị dẫn giải ra xe về trại giam.
Tây ôm hai người chị gái của mình xin lỗi họ và khóc nức nở.
Thưa quý vị, chỉ vì một lý do không tưởng.
Cái ham muốn của cậu sinh viên nghèo.
Mà vụ việc vô cùng thương tâm đã xảy ra.
Hung thủ cuối cùng cũng đã phải nhận bản án thích đáng của pháp luật.
Hy vọng vụ việc sẽ là hồi chuông cảnh tỉnh cho các bạn trẻ.
Đừng vì một phút bốc đồng.
Thiếu suy nghĩ để rồi gây ra những vụ việc nghiêm trọng.
Hơn hết là tự đẩy cuộc đời mình vào ngõ cụt tăm tối.